Tình trạng ô nhiễm không khí tại các khu dân cư, các đô thị lớn, trường học, góp phần giảm thiểu, ứng phó với biến đổi khí hậu như hoang mạc hóa, xâm nhập mặn, xói mòn đất đang diễn ra tại nhiều địa phương, phủ xanh cảnh quan các khu tưởng niệm, khu di tích lịch sử và hướng tới đối tượng là những mầm non của đất nước. Chương trình hôm nay là một cái đặc biệt, đó là các em được giáo dục cái ý thức bảo vệ môi trường từ khi các em còn ngồi trong ghế nhà trường. Và đây chính là các em là cái chủ nhân tương lai của đất nước, để các em lớn lên sau này là các em đã có cái ý thức mà luôn luôn giữ gìn bảo vệ cây xanh.
Để việc trồng rừng gắn liền với bảo vệ rừng, đơn vị thực hiện đã xây dựng phương án ưu tiên cây trồng bản địa để có tỷ lệ sinh trưởng cao, phù hợp quy hoạch đa dạng sinh học của địa phương, tạo sinh kế bền vững cho người dân, từ đó tiếp tục triển khai nhân rộng mô hình này trên nhiều địa phương.
Với cái phát động của Thủ tướng.
Về 1 tỷ cây xanh cho Việt Nam từ năm 2021 đến 2025 thì hôm nay Bộ Tài nguyên Môi trường và Vinamilk đã có 1.121.000 cây đây rồi.
Đây là tiền đề đầu tiên mở đầu cho cái 1 tỷ cây xanh mà sắp tới sẽ trồng trên khắp đất nước Việt Nam trong vòng 5 năm tới.
Thì thực sự là Bộ trưởng lấy cái chương trình quỹ 1 triệu cây xanh của Vinamilk làm tiền đề cho cái chương trình tiếp theo là 1 tỷ cây xanh trên cả nước. Thì đấy là cái mà chúng tôi thấy là rất ý nghĩa.
Với việc sớm hoàn thành.
Vượt mục tiêu đặt ra, Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam đã được vinh danh trong top 10 hoạt động vì môi trường xuất sắc nhất năm 2020 toàn cầu vì những đóng góp cho cộng đồng và môi trường.